Lễ khánh thành nhà máy sản xuất ô tô VinFast đã diễn ra tại khu công nghiệp Đình Vũ, Cát Hải, Hải Phòng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Thủ tướng Chính phủ, đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương, địa phương.
Đại diện các cơ quan ngoại giao tại Hà Nội, các đối tác quốc tế.
Và cũng trong dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Nhà máy sản xuất ô tô VinFast đạt kỷ lục thế giới về tiến độ xây dựng.
Đưa công nghiệp ô tô Việt tiến lên một nấc thang mới.
Tự chủ sản xuất và làm chủ chuỗi giá trị toàn cầu dưới thương hiệu Việt VinFast.
Nhà máy là hạng mục quan trọng nhất của tổ hợp sản xuất ô tô và xe máy điện VinFast.
Được khởi công ngày hai tháng 9 năm 2017, xây dựng trên diện tích hơn 500.000 m.
trong tổng số 335 hectare của toàn tổ hợp.
Đáp ứng xu thế công nghệ bốn.
Nhà máy sản xuất ô tô VinFast đạt quy mô và độ hiện đại hàng đầu thế giới.
Công suất thiết kế giai đoạn 1 là 250.
xe một năm, giai đoạn hai là 500 xe một năm, tốc độ sản xuất 38 xe một giờ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh.
Sự thần tốc trong việc xây dựng nhà máy ô tô VinFast cho thấy một khát vọng lớn.
Và cháy bỏng ngọn lửa nhiệt huyết trong những con người đã chung tay góp trí.
Làm nên một dự án có thể gọi là kỳ tích của ngành ô tô Việt Nam cũng như trên thế giới.
Kiến nghi ngờ về ý định thực sự của VinFast.
Cũng như nhiều lo ngại về những rủi ro và thách thức mà Vinbast có thể gặp phải.
Khi dám dấn thân vào một ngành công nghiệp mà thế giới đã có lịch sử hơn trăm năm phát triển.
Một ngành có quy luật đào thải gắt gao, tính cạnh tranh hết sức khốc liệt.
Một ngành mà bao nhiêu năm Việt Nam nỗ lực gây dựng vẫn chưa thực sự đậu quả.
Sự ra đời của nhà máy ô tô VinFast hôm nay đã góp phần.
Xóa tan một phần các nghi ngờ đấy.
Qua sự kiện này, Thủ tướng nhắn nhủ doanh nhân Việt Nam phải có khát vọng cùng dân tộc.
Với niềm tự hào sâu sắc về tiềm năng con người Việt Nam.
Phải dám nghĩ, dám làm, phải có tinh thần cách mạng dấn thân.
Nói phải đi đôi với làm, làm thì phải làm khẩn trương, làm đến nơi đến chốn.
Sự thành công của VinFast có ý nghĩa đặc biệt không chỉ đối với Vingroup.
Mà cả đối với Việt Nam, đối với ngành công nghiệp của Việt Nam.
Cụ thể là công nghiệp ô tô xe máy.
Cũng vì ý nghĩa đó.
Vinh dự và không quên trách nhiệm, Vinmart cũng như Vingroup.
Cần chú ý ý thức hơn nữa về trách nhiệm lớn lao của mình.
Có những chiến lược phát triển khôn ngoan.
Có những chiến thuật hợp lý và cẩn trọng.
Kiểm soát hiệu quả các rủi ro kinh doanh.
Điều này không chỉ có ý nghĩa cho sự phát triển bền vững của VinFast.
Mà còn đối với nền kinh tế của Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu VinFast và các đối tác trong nước.
Cần nhanh chóng làm chủ công nghệ.
Sớm chiếm lĩnh linh hồn của chiếc xe Việt Nam.
Việt Nam của chúng ta có gần 100 triệu người.
Tầng lớp trung lưu mới nổi tăng nhanh.
Tỷ lệ sở hữu xe ô tô còn rất thấp, 21 xe trên 1.000 dân.
Trong khi ở Mỹ là 790 xe trên 1.000 dân.
Ở Thái Lan là 204 xe trên 1.000 dân.
Ngày sau lễ khánh thành nhà máy.
VinFast sẽ tổ chức bàn giao những chiếc xe đầu tiên.
Vượt tiến độ cam kết với khách hàng khoảng 2 tháng.
Cụ thể, sản phẩm VinFast Fadil sẽ được bàn giao từ ngày 17 tháng
Trong khi Lux A2.
Và Lux SA 2.0 sẽ được giao vào cuối tháng 7 năm 2019.